Ngày 17 tháng 10, tỉnh Hòa Bình tổ chức họp báo thông tin về việc ô nhiễm nguồn nước sạch cung cấp cho thành phố Hà Nội.
Tại buổi họp báo, Công an tỉnh Hòa Bình cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Kỳ Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự gây ô nhiễm môi trường.
Ngày 16 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 11 về tội gây ô nhiễm môi trường.
Theo quy định tại Điều 235 Bộ Luật Hình sự, đồng thời phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn huyện.
Vận động quần chúng nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm, cung cấp thông tin có liên quan đến vụ việc.
Ngày 17 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình có báo cáo kết quả kiểm tra làm rõ việc đổ trộm dầu thải tại khu vực nhà máy nước sông Đà.
Theo đó, ngay sau khi ghi nhận được thông tin về vụ đổ trộm dầu thải tại khu vực nhà máy nước sông Đà gây ảnh hưởng đến nguồn nước cấp cho nhà máy nước.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã tiến hành xác minh và đề xuất các giải pháp xử lý.
Ubnd tỉnh đã ban hành 4 công văn trong các ngày 15 và 16 tháng 10 để chỉ đạo xử lý về vấn đề này.
Hiện nay, Công an tỉnh đang khẩn trương và tích cực điều tra, xác minh, truy tìm thủ phạm gây ra vụ đổ dầu thải nói trên.